Túi nghi là đựng ma túy đá có trọng lượng khoảng gần 20 kg trôi giạt trên biển.
Vừa được người dân ở huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận phát hiện và giao nộp cho lực lượng bộ đội biên phòng.
Đây là vụ việc có số lượng hiện vật nghi là ma túy đá trôi giặt trên biển lớn và là lần đầu tiên ở tỉnh Bình Thuận.
Vào ngày 21 tháng 12, khi đang nhặt ve chai tại khu vực biển thuộc thôn Triều Dương.
Xã Tam Thanh, huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, hai vợ chồng ông Nguyễn Lực và bà Đặng Thị Phiện.
Phát hiện một bao tải màu trắng trôi giạt trên biển, nghĩ đây là các gói trà nên hai vợ chồng ông Lực.
Đã đem về nhà cất và cho ông Đặng Văn Hòa chú cùng thôn Phú Long, xã Long Hải, huyện Phú Quý một gói để sử dụng.
Ông Hòa sau đó đã lấy ra sử dụng thì phát hiện bên trong không phải là trà.
Nghi ngờ đây có thể là ma túy đá nên khoảng 14 h 30 cùng ngày.
Ông Hòa đến đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý để giao nộp và trình báo về vụ việc.
Sau khi tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý, bộ đội biên phòng Bình Thuận.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng để gặp gỡ, tuyên truyền vận động.
Qua đó, hai vợ chồng ông Lực tự nguyện giao nộp toàn bộ số hiện vật đã vớt được trên biển.